Cơ quan thanh tra an toàn thực phẩm thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ đã quyết định hoãn chuyến công tác đến Việt Nam.
Đánh giá hệ thống kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm lần thứ hai đối với cá thuộc bộ cá da trơn.
Theo dự kiến ban đầu, đợt đánh giá kéo dài từ ngày 2 đến ngày 13 tháng 3, chủ yếu đối với cá tra.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, việc đoàn công tác của Mỹ hoãn sang Việt Nam.
Đánh giá hệ thống kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm như nêu trên, nhiều khả năng do tác động từ dịch COVID-19.
Phía Mỹ cho biết sẽ sắp xếp một cuộc đánh giá khác về hệ thống kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm đối với cá da trơn Việt Nam.
Báo cáo của Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản cho thấy đây là lần thứ hai phía Mỹ sang đánh giá hệ thống kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm đối với cá da trơn Việt Nam.
Trong đó, lần đầu tiên thực hiện vào tháng 5 năm 2000.
Chương trình thanh tra cá da trơn của Mỹ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2016.
Tuy nhiên, cơ quan thanh tra an toàn thực phẩm Bộ Nông nghiệp Mỹ cho các nước xuất khẩu cá da trơn vào Mỹ thời gian chuyển tiếp 18 tháng để chuẩn bị các hồ sơ liên quan.
việt nam đã nộp hồ sơ phục vụ đánh giá tương đương vào ngày hai mươi ba tháng tám năm hai nghìn mười chín